Tại khu vực bãi bồi ven biển cửa sông Văn Úc trên địa bàn huyện Kiến Thụy, Tiên Lãng và quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng xuất hiện tình trạng ngao chết hàng loạt.
Bà con chúng tôi thì trong thời gian vừa qua là cũng ước tính có những nhà thì thiệt hại đến 100%, có nhà thì 8-90.
Không hiểu nguyên nhân lý do chết về ô nhiễm môi trường hay gì.
Ước tính khoảng 500 hecta mà tính tổng thiệt hại số tiền thì là ước tính khoảng gần 100 tỷ đồng.
Ngao đang chuẩn bị đến kỳ thu hoạch nhưng người nuôi đã phải thu hút hàng trăm tấn ngao trơ toàn vỏ để đem tiêu hủy.
Anh Vũ Văn Hà ở hợp tác xã nuôi trồng thủy sản Huy Duy Khánh cho biết.
Người dân đang dùng các phương tiện chuyên dụng hút ngao từ bãi lên, nhưng có tới khoảng 80% chỉ có vỏ không.
Hàng chục tỷ đồng cùng.
Bao công lao coi giữ cả năm trời qua, bỗng trôi hết xuống sông biển.
Nhìn những người dân lần bới trong đống vỏ ngao, tìm lại những con ngao còn sống sót, mong vớt vát lại chút đỉnh mà thấy xót xa.
Cả chục tấn vỏ mà người dân mới thu được có một bao ngao sống khoảng 50 kg.
có khoảng tám mươi mà cũng chưa hiểu nguyên nhân như thế nào

Tôi có nhận được cái thông tin của nhân dân thôn Nam Hải báo cáo về cái việc là ngao nuôi ở ngư trường tự do của nhân dân là bị chết hàng loạt. Thế thì.
Tôi cũng triển khai lực lượng cán bộ địa phương phụ trách để nắm tình hình xem là cái.
Phát triển kinh tế của nhân dân khi mà gặp khó khăn, khi nào mà nhân dân có cái văn bản đề nghị.
Hoặc là chúng tôi sẽ hướng dẫn nhân dân sẽ có cái văn bản đề nghị các cơ quan có thẩm quyền xem xét tạo điều kiện giúp đỡ cho nhân dân.
Vì đây là ngư trường tự do của nhân dân chứ không phải là cái đăng ký là tổ chức phát triển kinh tế.
Nhiều người dân có kinh nghiệm về nuôi ngao ở đây cho hay, việc nuôi ngao đã thực hiện từ năm 2003 đến nay.
Nhưng đây là lần đầu tiên ngao chết hàng loạt và thiệt hại lớn như hiện nay.
Không chỉ có ngao nuôi chết mà ngay cả ngao tự nhiên cũng có hiện tượng chết.
Hiện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hải Phòng đã vào cuộc kiểm tra để tìm hiểu nguyên nhân khiến ngao chết để có những khuyến cáo xử trí tình trạng trên.